Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân. Trong chuyên mục hôm nay, sau mục hỏi đáp trả lời đơn thư bạn xem truyền hình là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình với phóng sự Ai đang đầu độc các dòng sông ở Bình Giang.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, thí sinh Nguyễn Đan ở Hà Nội đã tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2000.
Và muốn đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Thí sinh Đan hỏi, có thể dùng giấy chứng nhận tốt nghiệp trung học phổ thông tạm thời.
Thay bản sao bằng tốt nghiệp để đăng ký dự thi không?
Vấn đề thí sinh Đan hỏi, Bộ Giáo dục và Đào tạo trả lời như sau.
Quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 quy định.
Hồ sơ đăng ký dự thi đối với thí sinh tự do đã tốt nghiệp trung học phổ thông.
Gồm hai phiếu đăng ký dự thi giống nhau, bằng tốt nghiệp trung học phổ thông bản sao.
Ảnh cỡ 4 x 6 cm, hai phong bì đã dán sẵn tem và ghi rõ địa chỉ liên lạc của thí sinh.
thí sinh nguyễn đan đã tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn mười sáu
Nếu chưa có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cần liên hệ với trường trung học phổ thông nơi thí sinh học để nhận.
Bà Lê Thị Lan, tỉnh Thanh Hóa là vợ liệt sĩ, gia đình có 3 người đang hưởng trợ cấp tuất liệt sĩ.
Là bố chồng bà và con trai của bà đang học lớp 7.
Con trai của bà bị bệnh rối loạn nhịp tim đã điều trị tại bệnh viện Bạch Mai.
Bà Lan muốn được biết cách xác định mức độ khuyết tật đối với con của bà thế nào.
Vấn đề bà Lan hỏi, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời như sau.
Theo quy định điều 15, điều 16 Luật Người khuyết tật.
Việc xác định mức độ khuyết tật do Hội đồng xác định mức độ khuyết tật thực hiện.
Hội đồng xác định mức độ khuyết tật do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân cấp xã thành lập.
Do đó đề nghị bà liên hệ Ủy ban Nhân dân cấp xã nơi cư trú để được xem xét trả lời theo thẩm quyền.
Ông Danh Tăng ở thành phố Cần Thơ là cử nhân sư phạm sinh, thạc sĩ ngành khoa học phát triển tại Úc.
Và có 6 năm phiên dịch tiếng Anh tại các đơn vị kinh tế, tham gia giảng dạy các khóa tập huấn ngắn hạn.
Nhưng không giảng dạy tại các cơ sở giáo dục.
Hiện ông Tăng muốn mở trung tâm hoặc cơ sở nhỏ để dạy tiếng Anh.
Ông Tăng hỏi, ông có đủ điều kiện để làm giám đốc hay chủ cơ sở không?
Nếu được thì loại hình nào phù hợp cho trường hợp của ông?
Về vấn đề này, Bộ Giáo dục và Đào tạo trả lời như sau.
Điều 23 quy chế tổ chức và hoạt động của Trung tâm Ngoại ngữ Tin học ban hành.
Kèm theo thông tư số 03 2011 tt bgdt ngày 28 tháng 1 năm 2011.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định.
Điều kiện của giám đốc trung tâm ngoại ngữ như sau.
Giám đốc trung tâm phải là người có phẩm chất chính trị đạo đức tốt.
Có năng lực quản lý, đã tốt nghiệp trình độ đại học ngoại ngữ hoặc tin học.
Đã hoạt động trong ngành giáo dục ít nhất 3 năm.
Và được cấp ra quyết định thành lập trung tâm bổ nhiệm.
Đối với Trung tâm Ngoại ngữ Tin học công lập.
Hoặc công nhận đối với Trung tâm Ngoại ngữ Tin học Tư thục.
Giám đốc Trung tâm Ngoại ngữ Tin học, là người điều hành.
Và chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Và trước cơ quan quản lý cấp trên về mọi hoạt động của trung tâm.
Nhiệm kỳ của Giám đốc Trung tâm Ngoại ngữ Tin học là 5 năm.
Đối với Trung tâm Ngoại ngữ Tin học Tư Thục.
Tuổi của giám đốc trung tâm khi bổ nhiệm lần đầu không quá 65 tuổi.
Đối với Trung tâm Ngoại ngữ Tin học Tư Thục.
Thuộc các tổ chức xã hội, tổ chức xã hội nghề nghiệp, tổ chức kinh tế.
Hoặc cá nhân có trụ sở đóng tại địa phương.
Để có đủ điều kiện tổ chức đào tạo bồi dưỡng ngoại ngữ tin học.
Thực hiện theo các quy định tại điều 12, 13 của quy chế.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân.
Đã nhận được 22 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình.
Từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông.
Và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Nguyễn Thị Bảnh ở tỉnh Vĩnh Long, Nguyễn Thị Thúy Hồng ở tỉnh Phú Thọ.
Có đơn khiếu nại bản án.
Khán giả Nguyễn Thị Minh Thanh, Phạm Danh Kết, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Văn Lự, tỉnh Thái Nguyên.
Nhân dân phường Phú La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Nhân dân thôn Hán Lý, xã Hưng Long, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Có đơn khiếu nại về nhà đất.
Trong tuần đã có 8 công văn trả lời của cơ quan chức năng.
Là thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum.
Ủy ban Nhân dân huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Huyện ủy Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Quỹ tín dụng nhân dân Tam Hiệp, thành phố Hà Nội.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân.
Rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành.
Các cơ quan đơn vị tổ chức chính trị xã hội.
Để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email.
Hộp thư truyền hình báo Nhân dân.
Bạn đọc nga nhân dân org vn.
Thưa quý vị và các bạn.
Qua đường dây nóng của hộp thư truyền hình nhân dân.
Báo Nhân dân liên tục nhận được phản ánh.
Của nhiều người dân huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Phản ánh về tình trạng các dòng sông.
Trên địa bàn huyện Bình Giang.
Thời gian gần đây liên tục bị ô nhiễm.
Thủ phạm đầu độc các dòng sông này là ai?
Phương thức hoạt động như thế nào?
Phóng viên truyền hình nhân dân, báo Nhân dân.
Đã tới huyện Bình Giang làm rõ.
Những thông tin mà nhân dân phản ánh.
Và đề nghị các cơ quan chức năng vào cuộc.
Để tình trạng ô nhiễm nguồn nước trên.
Sớm được giải quyết dứt điểm.
Giúp nhân dân ổn định cuộc sống để phát triển kinh tế.
Đây là hình ảnh mà người dân cung cấp.
Cho phóng viên truyền hình nhân dân.
Việc các doanh nghiệp tái chế nhựa.
Trong cụm công nghiệp Tân Hồng.
Ngang nhiên xả thải lâu nay.
Gây ô nhiễm các dòng sông trên địa bàn.
Huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Mà chưa được giải quyết rứt điểm.
Dẫn tới nhiều bức xúc trong nhân dân. Rơi vào tầm một tuần thì nước sông rất là đen và mùi rất là hôi thối, và nhà em gần như là cửa sổ là không dám mở.